Một ngày sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố COVID-19 trở thành đại dịch toàn cầu.
Ủy ban Y tế Trung Quốc thông báo nước này đã vượt qua giai đoạn cao điểm của dịch.
Số ca nhiễm mới trên toàn quốc mỗi ngày đã giảm xuống dưới ngưỡng 50 trong liên tục 7 ngày qua.
Đầu tuần này, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thị sát tâm dịch Vũ Hán, thủ phủ tỉnh Hồ Bắc.
Tất cả 16 bệnh viện lâm thời chống dịch ở Vũ Hán đã dừng hoạt động.
Từ ngày 11 tháng 3, số ca nhiễm mới mỗi ngày ở Vũ Hán đã giảm xuống dưới ngưỡng 10.
Tất cả các địa phương của tỉnh Hồ Bắc ngoài Vũ Hán đã không xuất hiện ca nhiễm mới nào trong liên tục hơn một tuần qua.
Mặc dù thông báo đã cơ bản khống chế được dịch COVID-19, giới chức Trung Quốc nhấn mạnh các cấp chính quyền.
Đội ngũ y tế và người dân cả nước vẫn không được lơi lỏng tinh thần.
Cần kiên trì tập trung nỗ lực tới thắng lợi cuối cùng trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Khi Covid-19 đã chuyển sang giai đoạn đại dịch toàn cầu.
Thì nguy cơ lây nhiễm không chỉ giới hạn trong biên giới mỗi nước, mỗi địa phương mà còn nhập khẩu từ nước ngoài.
Các ca nhiễm mới nhập khẩu từ nước ngoài vào Trung Quốc liên tục xuất hiện trong hơn một tuần qua.
Đến nay đã có tổng cộng 88 ca.
Tô Minh từ Bắc Kinh, Trung Quốc.